Kỷ niệm 60 năm hệ y tế dự phòng năm 1956 đến năm 2016, vào sáng ngày hôm nay.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt thân mật các cán bộ y tế tiêu biểu có nhiều.
Đóng góp cho công tác y tế dự phòng và truy tặng 119 tập thể và cá nhân nhận giải thưởng Đặng Văn Ngữ.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh trên thế giới diễn biến phức tạp, trong nước còn nhiều khó khăn.
Ngành y tế nói chung, y tế dự phòng nói riêng đã nỗ lực phấn đấu, phối hợp chặt chẽ với các cấp.
Các ngành, các địa phương huy động mọi nguồn lực hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu.
Tiến độ của các chương trình mục tiêu quốc gia, góp phần đạt được mục tiêu thiên niên kỷ về giảm.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng, tỷ lệ mắc sốt rét, giữ vững thành quả thanh toán và loại trừ.
Khống chế một số dịch bệnh nguy hiểm.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng và biểu dương những thành tích.
Đóng góp to lớn mà các thế hệ cán bộ công chức, viên chức, người lao động hệ y tế dự phòng toàn quốc.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước yêu cầu ngành y tế nói chung, y tế dự phòng nói riêng cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ.
Chủ động, linh hoạt và sáng tạo, nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt các chức năng nhiệm vụ được giao.
Thực hiện tốt phương châm lấy con người làm trung tâm, dự phòng kiểm soát bệnh.
Truyền nhiễm, bệnh không lây nhiễm và quản lý sức khỏe người dân tại cộng đồng.

Lao động và phòng chống các cái bệnh không lây nhiễm. Tôi cũng đề nghị các đồng chí phải thực sự quan tâm và quan tâm nhiều hơn.
chúng ta phải kết hợp chập chấp chẽ giữa quân dân y trong lĩnh vực y tế dự phòng

chủ tịch nước cũng yêu cầu ngành y tế tích cực mở rộng hợp tác quốc tế
Vùng xa, vùng biên giới hải đảo.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu ngành y tế tích cực mở rộng hợp tác quốc tế.
Phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới, các nước và các tổ chức quốc tế khác.
Trong lĩnh vực y tế dự phòng, tăng cường trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm và hợp tác đào tạo cán bộ y tế dự phòng.
Cũng như tranh thủ sự hỗ trợ thiết bị, phương tiện hiện đại của các nước, các tổ chức quốc tế.